Hướng tới kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ ngày 27 tháng 7, sáng nay tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với Báo Nhân dân, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an và Ủy ban Nhân dân tỉnh đã tổ chức hội nghị biểu dương người có công với cách mạng tiêu biểu toàn quốc năm 2000.
Sự hội nghị có Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam cùng lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, các mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, anh hùng lao động cùng 355 đại biểu đại diện cho gần 1,5 triệu người có công trên cả nước.
Phát biểu tại hội nghị, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang trân trọng đánh giá cao và nhiệt liệt biểu dương các mẹ Việt Nam anh hùng.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, anh hùng lao động, các thương binh, bệnh binh, thân nhân liệt sĩ, gia đình người có công với cách mạng đã phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang, nỗ lực phấn đấu vươn lên, tiếp tục góp phần to lớn vào sự nghiệp đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Chủ tịch nước nêu rõ, Đảng, Nhà nước và nhân dân ta luôn dành cho thương binh, bệnh binh, thân nhân liệt sĩ, gia đình người có công với cách mạng sự quan tâm, chăm lo về vật chất và tinh thần với tấm lòng trân trọng, biết ơn.
Sâu sắc và trách nhiệm cao cả. Chủ tịch nước cho biết, cùng với chính sách ưu đãi của nhà nước, phong trào chăm sóc người có công với cách mạng thông qua các chương trình tình nghĩa tiếp tục được duy trì, phát huy có ý nghĩa chính trị, xã hội và nhân văn sâu sắc.
Trên tinh thần đó, Chủ tịch nước đề nghị thời gian tới, các cấp ủy Đảng, chính quyền, Mặt trận Tổ quốc, các tổ chức chính trị xã hội và đoàn thể cần tăng cường lãnh đạo, chỉ đạo, tiếp tục quán triệt, tuyên truyền sâu rộng hơn nữa quan điểm.
Chủ trương của Đảng.